Điều tra công an huyện Thanh Trì, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam với 13 bị can là cán bộ trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó có 3 bị can là lãnh đạo Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V gồm Lê Văn Ngân, giám đốc, Tăng Xuân Huy và Vũ Mạnh Hiền cùng là phó giám đốc trung tâm.
Quá trình thu thập tài liệu, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì xác định.
Trung bình mỗi ngày trung tâm đăng kiểm 2901V kiểm định khoảng từ 60 đến 70 phương tiện.
Tức trung bình mỗi ngày các đối tượng thu lợi bất chính khoảng từ 6 triệu đến 8 triệu đồng để làm thủ tục đăng kiểm nhanh, không bị gây khó dễ.
Thông thường các chủ xe khi đến trạm đăng kiểm trung tâm thường để số tiền từ 100.000 đến 200.000 đồng trong xe.
Nếu chủ xe không tự để tiền trên xe thì khi trả xe, các đăng kiểm viên sẽ chủ động yêu cầu các chủ xe đưa tiền.
Các đăng kiểm viên khai nhận đã bỏ qua lỗi kỹ thuật của xe khi kiểm định trong các công đoạn kiểm tra thủ công.
Bằng tay, bằng mắt, không can thiệp vào hệ thống máy kiểm tra chỉnh sửa kết quả.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 30 tháng 1 tại đường Trần Hưng Đạo, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an huyện.
Mường Khương bắt quả tang Vàng A Tráng, chú tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vàng A Tráng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam.
Rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang đấu tranh làm rõ.
Đột nhập tiệm vàng ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh và lấy trộm.
Nhiều trang sức tổng cộng hơn 100 lượng vàng trị giá khoảng 4,5 tỷ đồng.
Phạm Văn Nu, chú tỉnh Đồng Tháp bỏ trốn lên Bình Dương nhưng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Trước đó, sáng ngày 29 tháng 1, chủ một tiệm vàng trên đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12.
Mở cửa hàng để bán thì phát hiện bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
Qua kiểm tra, chủ cửa hàng phát hiện một lượng vàng lớn chuẩn bị để bán trong ngày vía thần tài đã bị mất.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận 12 cùng các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét bắt giữ Nu tại Bình Dương.
Công an cũng thu hồi các tăng vật liên quan, bao gồm số lượng lớn trang sức vàng.
Liên quan đến vụ đánh nhau gây hậu quả chết người xảy ra tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào ngày 29 tháng 1.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra xử lý các đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 1, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Tình, chú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Cùng sáu đối tượng khác đã tìm Nguyễn Thành An.
Khi hai nhóm gặp nhau thì xảy ra hỗn chiến, hậu quả là Kiên Thirin bị Lê Văn Thành đâm vào vùng ngực tử vong.
Các đối tượng khác gồm Nguyễn Văn Triều, Đặng Văn Đông bị thương tích nặng đang cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa, Cao Văn Hách bị thương tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Và 11 đối tượng khác về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, nạn cờ bạc thường hoạt động mạnh vào dịp cuối năm và đầu xuân năm mới.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp đầu xuân.
Lực lượng công an đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa, quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Công an huyện Phúc Thọ vừa phát hiện bắt quả tang 32 đối tượng đang có hành vi sát phạt nhau bằng tiền dưới hình thức chơi sóc đĩa.
Tại xưởng cơ khí xã Thượng Cốc, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ bát đĩa, 4 quân vị, 190 triệu đồng thu trên chiếu bạc, hơn 216 triệu đồng trên người của các đối tượng bị bắt.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 18 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc quy định tại Điều 321 Bộ Luật Hình sự. Xưởng đấy hôm Tết chơi là mở cửa chứ không phải đóng cửa, không phải người gác người gác gì, tức là ai ra được ai vào được, không phải đấy ạ. Chơi với hình thức là sóc đĩa.